Trong hai ngày 24 và 25 tháng 5, hãng hàng không Jetstar Pacific đưa vào khai thác hai đường bay mới từ Đà Nẵng tới Phú Quốc và Thanh Hóa.
Kết nối trung tâm kinh tế du lịch của miền Trung với các địa danh du lịch nổi tiếng của Việt Nam.
Cả hai đường bay được Jetstar Pacific khai thác tần suất 4 chuyến khứ hồi mỗi tuần.
Đường bay Đà Nẵng Phú Quốc cất cánh vào thứ hai, thứ tư, thứ sáu và chủ nhật.
Đường bay giữa Đà Nẵng, Thanh Hóa cất cánh vào thứ hai, thứ ba, thứ năm và thứ bảy.
Trong ngày 24 tháng 5, đã có trên 350 hành khách đăng ký bay trong ngày đầu tiên khai trương giữa Đà Nẵng, Phú Quốc.
Mức giá rẻ mỗi ngày đang được mở bán giữa Đà Nẵng, Phú Quốc chỉ từ 890.000 đồng một chặng, Đà Nẵng, Thanh Hóa từ 370.000 đồng một chặng.